Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hà Nội đã họp giao ban.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì phiên họp.
Tính đến 12 giờ ngày 3 tháng 4, Hà Nội ghi nhận tổng cộng 95 trường hợp có xét nghiệm dương tính, đứng đầu cả nước.
Liên quan đến xét nghiệm sàng lọc bằng kỹ thuật test nhanh, tính đến 12 giờ ngày ba.
Tháng 4, tổng số mẫu test nhanh được thực hiện là 5.222 mẫu, trong đó có 33 trường hợp có kết quả dương tính.
Những trường hợp này sau đó được xét nghiệm khẳng định bằng kỹ thuật RT PCR.
Cho kết quả 26 trường hợp đã có kết quả loại trừ, còn 7 trường hợp đang đợi kết quả.
Thông tin đáng chú ý tại cuộc họp, có một bệnh nhân người nước ngoài quốc tịch Thụy Điển.
Lưu trú cả trên quận Tây Hồ và Long Biên, nhưng chỉ được phát hiện dương tính khi đưa vào Bệnh viện Huyết học Trung ương ngày hôm qua.
Đặc biệt, khi bệnh nhân bị tai nạn giao thông vào ngày 26 tháng 3.
Đã được chuyển đến nhiều bệnh viện như Bệnh viện Việt Pháp, Bệnh viện Đức Giang và cuối cùng là Bệnh viện Huyết học Trung ương.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh tất cả các trường hợp.
Bao gồm đi từ vùng dịch, người nước ngoài nhập cảnh và có yếu tố dịch tễ liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Cần đặc biệt chú ý khi đến khám tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Để có sự phân luồng ngay từ đầu, tránh nguy cơ lây nhiễm chéo sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới lực lượng y tế.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu quận Long Biên kiểm tra, rà soát lại yếu tố dịch tễ xung quanh khu vực phường Bồ Đề.
Và khuyến cáo người dân trong khu vực thời gian này hạn chế mức thấp nhất ra khỏi nhà để khu vực không trở thành ổ dịch mới.
Tới đây thành phố sẽ cung cấp thêm các mẫu test nhanh cho quận này.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết thành phố sẽ đóng cửa các công viên, yêu cầu người dân không ra vào tập thể dục.
Tất cả các cơ sở lưu trú có khách nước ngoài phải yêu cầu khách không đi ra ngoài.